cũng xin chia sẻ thêm một chút với cả quý vị khán giả cũng như là anh nam và anh tâm
bên tôi là loại hình nó cũng rất là đặc thù là sóng phát thanh
thế thì bên tôi cũng sẽ có rất nhiều cái chuyên mục mà phản ánh những cái đời sống văn hóa nghệ thuật nói chung

Sẽ có những cái phần như anh vừa nói, giới thiệu những tác phẩm mới, các cái sáng tác về truyện, về ký, về thơ và cái phần bình luận văn nghệ. Thế thì sau mỗi cái tờ mà khi mà tạp chí ra thì chúng tôi.
và ba bốn câu là đọc lên để cho đọc giả cho tính giả là biết được là nó có những sự việc thời sự như thế

để cho quý vị tính giả của đài nghe được cả
Văn hóa nghệ thuật nói chung. Đấy, thế thì thực ra bên tôi nó cũng chia làm các dạng bài khác nhau. Có những cái bài nó chỉ là tin rất ngắn thôi, và ba bốn câu là đọc lên và để cho độc giả, cho thính giả là biết được là nó có những sự việc thời sự như thế. Nhưng mà dường như như tôi nghĩ rằng là ở trong cái lĩnh vực phát thanh ấy thì cái việc cái gì để đọc lên cho thính giả nghe ấy, thì càng phải cân nhắc rất là kỹ càng hơn, vì mình cứ tưởng tượng ra là có những cái mình đọc bằng bằng mắt mình cho đi.
Không vấn đề gì cả, nhưng mà đọc lên tai thì cái ấn tượng nó mạnh mẽ. Không rõ ràng là chắc chắn là bên tôi không thể nào đọc một cái tin là cô ca sĩ có bầu để cho quý vị thính giả của đài nghe được cả. Vâng, cái như thế thì nó sẽ rất là khôi hài mà nó thậm chí nó làm rẻ cái giá trị của mình đi.
Thế nhưng mà như vậy thì đòi hỏi là thực ra đúng là như anh Nam nói là cái vai trò của người biên tập viên rất là quan trọng.
Tôi lại nghĩ là ở trong một cái bối cảnh mà mọi thứ nó đều có thể xảy ra mà.
Thì cái việc nó xuất hiện những cái đó cũng là bình thường.
Chúng ta phải chấp nhận nó.
Trước khi chúng ta có một cái nền tảng nó cao hơn.
Để chúng ta có một cái mặt bằng.
Chúng ta phải có nền, phải đắp nền thì chúng ta mới có một cái mặt bằng nó cao được.
Trong cái tình trạng chúng tôi chưa có thì bắt buộc phải chấp nhận cái sự tồn tại của rất nhiều thứ xung quanh như thế.
Thế còn đối với một cái diễn đàn mà ở đó cái vai trò, cái trách nhiệm cũng như là sự chuyên nghiệp của người làm nghề ấy.
Của biên tập viên cho đến các người quản lý về văn hóa văn nghệ ở trong cái đơn vị đó.
Thì tôi rất tâm đắc với thủ trưởng đơn vị của chúng tôi.
Tổng biên tập nhà văn Nguyễn Bình Phương. Anh.
Một cái tờ báo nó cũng có cái đẳng cấp của nó.
Nó cũng có cái khuôn thước của nó.
Và chúng ta cũng không nhất thiết là phải chiều theo độc giả để mà hạ thấp cái khuôn của mình xuống.
Chúng ta có điều kiện để chúng ta lọc lựa, chúng ta có điều kiện để chúng ta tìm kiếm những cái bài nó tốt hơn.
Phù hợp với cái chuẩn mực, cái giá trị mà mình theo đuổi, mình xây dựng.
Và vì thế cho nên là khi làm văn nghệ chuyên nghiệp.
Thì chúng tôi có cái thang bậc của mình.
Thước đo giá trị của mình.
Và vì thế cho nên chúng tôi cũng tìm đến những cái bài vở, những cộng tác viên phù hợp với cái đòi hỏi yêu cầu của mình.
Và cái điều đó nó liên quan đến cái sự tồn tại, đến cái chất lượng, đến cái giá trị của cái ấn phẩm mà chúng tôi gửi đến bạn đọc.
Tôi nghĩ rằng nếu như mà một tờ báo nào hoặc là một trang báo văn hóa nghệ thuật nào.
Mà cũng có một quan điểm giống như là tờ tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Cũng có một điều kiện mà tạp chí Văn nghệ Quân đội được hưởng để mà làm nghề ấy.
Thì mọi thứ chắc là không có gì đáng phải băn khoăn, đáng phải bàn nữa.
Thế nhưng tình hình nó không như thế.
Tất nhiên là vẫn có những nhà báo chuyên làm mảng văn hóa nghệ thuật.
Rất là cứng cựa, rất là đầy bản lĩnh.
Và có chuyên môn rất là cao.
Nhưng đấy chỉ là số ít.
Số đông là người ta giao cái mảng này cho những phóng viên vừa mới ra trường xong, chưa có một kinh nghiệm gì cả.
Khi nào họ cứng cứng một chút ấy.
Thì sẽ được ban biên tập đưa đi làm ở các mảng khác.
Kinh tế, nội chính, nông nghiệp gì đấy.
và tình trạng nó cứ kéo dài thôi

nó cứ kéo dài thôi
Nó giống như là cái mảng mà phụ phụ mà.
Có tí cho nó vui.
Văn nghệ để trong ngoặc kép.
Văn nghệ cho nó vui mà.
Thì phải chăng là cái chất lượng mà chúng ta đang nói tới đây này.
Nó phụ thuộc vào cái quan điểm.
Như tôi nói với anh lúc đầu ấy.
Đó là đối với những cái tờ báo đó.
Thì cái mục văn nghệ như anh nói.
Nó là giống như là một cái thứ gia vị.
Hoặc là một cái thứ, một cái làn gió.
Hoặc là như làm cho cái tờ báo nó tươi mới hơn.
Nó cái tí giải trí vào trong cái tờ báo của họ mà thôi.
Thế thì rõ ràng là theo như tôi quan sát thì.
Những cái tờ báo mà chính tôi cũng là người cộng tác.
Đó là tôi sẽ thấy là.
Cái biên tập viên của họ.
Cũng không phải là.
Thực sự là nhà văn.
Không phải là những người được đào tạo một cách.
Bài bản, chính quy và có một cái.
Bản lĩnh thực sự trong cái.
Lĩnh vực mà mình phụ trách.
Họ cũng là một phóng viên.
Họ cũng là một biên tập viên.
Và được giao cái mảng đó.
Và họ đi gọi bài.
Họ gần như là họ đặt chọn cái.
Cái.
Cái niềm tin vào cộng tác viên của mình.
Và cộng tác viên gửi đến.
Bà như nào thì họ chỉ xem qua.
Xem nó có vấn đề gì về tư tưởng.
Có vấn đề gì.
Nó trái với đường lối tôn chỉ mục đích.
Của cái diễn đàn, của cái tờ báo mà mình.
Quan sát, mình xây dựng hay không.
Đấy thuộc những cái lỗi mang tính kỹ thuật thôi.
Chứ còn vừa số chữ.
Đủ số trang là họ sử dụng.
Đấy, không có vấn đề gì.
Tức là nó tương đối an toàn.
Nó an toàn, nó tròn trịa, nó dùng được.
Không ảnh hưởng gì đến cái công việc của họ.
Là họ sử dụng.
Đấy, chính vì thế cho nên là cái tính xong việc.
Tôi cho rằng cái tính xong việc.
Có trong rất nhiều tờ báo mà có cái trang văn chương.
Ở Việt Nam.
tôi nghĩ là có một cái việc khác nữa ở đây
Tức là có những biên tập viên ấy lại phải chịu sức ép.
Về cái việc là cái bài viết này.
Phải đạt được bao nhiêu view, bao nhiêu like.
Bao nhiêu lượt chia sẻ.
Cái đấy nó liên quan đến chính thu nhập của tờ báo đấy.
Nhất là những cái trang điện tử.
Bởi vì là càng nhiều view, like, chia sẻ.
Thì nó liên quan đến những cái quảng cáo.
Tương thích với cả Google các thứ.
Và sẽ tăng thêm tiền cho chính tòa soạn đấy.
Thế nên nhiều khi là tôi có được nghe những câu chuyện.
Bếp núc là có những biên tập viên đã cố tình.
Cài những cái từ khóa mà đang hot.
Hiện nay vào bài của mình.
Mặc dù nó không phù hợp.
Nhưng mà để mà khi mà người ta gõ ở trên Google.
Thì nó ra cái bài đó thì.
Thì nó sẽ tăng cái lượt view lên.
Thì đấy đúng là một cái câu chuyện.
Mà rất là nan giải.
Mà cũng gây rất là nhiều cái.
Tranh cãi trong cái thời buổi gọi là.
Báo gọi là thị trường mà 4.0 hiện nay.
Đây là những hình ảnh.
Mà chúng tôi đã ghi lại được.
Về cuộc trò chuyện với ông Trương Nhuận.
Giám đốc của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Chừng một năm trước khi ông qua đời.
Ông Trương Nhuận là người đại diện cho Nhà hát Tuổi Trẻ.
Làm việc với báo giới.
Về các vấn đề thông tin, truyền thông.
Bản thân ông cũng từng cộng tác.
Với nhiều tờ báo lớn.
Trong vai trò một người viết đầy từng trải.
Ở mảng văn hóa văn nghệ.
Chính vì thế, những nhận định của ông.
Là những nhận định rất đáng được chú ý.
Ngay cả trong các cái phóng viên văn hóa văn nghệ.
Không phải là.
Ai cũng có cái sự cảm thụ.
Cũng có cái trình độ lý luận.
Để mà viết về một cái tác phẩm.
Thuộc về nghệ thuật biểu diễn.
Thuộc về sân khấu.
Hoặc là về các cái nhà hát.
Một cách chuẩn xác.
Nếu như thiếu đi những cái kiến thức cơ bản.
bởi vì tôi nghĩ rằng là
nếu như thiếu đi những ý kiến thức cơ bản
Cái sự cảm thụ của mỗi cá nhân.
Nó rất quan trọng.
Đôi khi chỉ cần một cái bài báo.
Mà nó không chuẩn mực, nó chưa đúng.
Nó mang tính cảm tính cá nhân, không.
Nếu không ra đúng thời điểm.
Không cẩn thận nó có thể giết chết luôn cả một tác phẩm.
Thậm chí là.
Có thể gần như nói như là.
Xô đổ cả một cái nồi cơm của cả một cái đơn vị nghệ thuật.
Của cải mà nhát.
Do cái cảm tính cá nhân của một nhà báo.
Thì cái điều ấy để đánh giá điều gì?
Là cái sức mạnh, cái vai.
Vai trò cá nhân của những nhà báo.
Đối với các cái tác phẩm.
Sân khấu hay là vở diễn.
Khi kết nối với công chúng.
Cái sự thẩm định này là rất quan trọng.
Trên thị trường báo chí.
Tờ Văn nghệ Công an của báo Công an Nhân dân.
Cũng là một trong những tờ báo về văn hóa văn nghệ.
Có một lượng độc giả lớn.
Và tương đối ổn định.
Tuy nhiên, trong tình hình hiện nay.
Cả về chủ quan và khách quan.
Rất nhiều khó khăn đang đặt ra.
Đối với những người làm báo.
Đối với chính trang văn hóa văn nghệ.
Vốn đã phải.
Chịu không ít sức ép.
Báo mà báo ra hàng ngày thì cái phần văn hóa văn nghệ cũng chỉ.
Thế còn đối với các cái tờ chuyên đề, thí dụ như tờ Văn nghệ Công an thì nó là một tuần một số, với cái thời gian nó không thể cập nhật được như là các trang mạng về văn hóa văn nghệ. Đấy là mình thấy là một cái yếu tố.
Có thể nói là cái hạn chế. Hai nữa là báo của một đơn vị báo chí thì nhất là đối với là một cái tờ báo văn hóa văn nghệ thì cũng phải chăm chút cho từ cái câu văn.
Cho đến cái hàm lượng thông tin.
Và độ chuẩn xác của thông tin.
Nhưng mà ở các cái trang.
Có thể nói là của tư nhân.
Bây giờ là nhà nhà.
Họ có thể tự sản xuất được.
Họ có thể trên Facebook.
Họ đưa lên các cái truyện ngắn.
Kể cả cái đời sống văn hóa văn nghệ.
Các thông tin thậm chí là tin buồn.
Các văn nghệ sĩ mất.
Qua đời họ làm rất là nhanh.
Rồi các cái thông tin bên lề rất là nhiều.
Nhưng mà đa phần là họ đưa lên là.
Họ đưa một cách rất thoải mái.
Trong đó người đọc họ tự sàng lọc.
Họ thấy là trong những thông tin đó có những cái họ không cần.
Có những cái thì có thể.
Họ chỉ cần nắm bắt thông tin thôi.
Không cần phải là câu cú thế này thế kia.
Thì cái đó nó cũng là một cái.
Đặc điểm của độc giả hiện nay.
Thì họ có thể đến với cái đó nó cũng.
Có lẽ theo lẽ tự nhiên hơn.
Thì đấy cũng là bất lợi của một cái.
Những cái ấn phẩm văn nghệ.
Của các cơ quan báo chí.
Trong những cái.
Báo nghiêm ngắn đi.
Như là tôi vừa nói, ngoài cái mảng mà đăng tải các sáng tác.
Thì nó phụ thuộc vào cái gu thẩm mỹ.
Của biên tập viên cũng như là của lãnh đạo cái tờ báo ấy.
Thì không nói.
Thế nhưng mà cái mảng gọi là bình luận văn nghệ.
Cái mảng theo tôi nó tác động trực tiếp.
Tới cái đời sống văn hóa nghệ thuật.
Cũng như là tới cái việc làm nghề của những cái người hoạt động.
Trong lĩnh vực ấy.
Tôi phản ánh từ cái dư luận của số đông thôi.
Những người trong nghề ấy.
Là nó cũng chung chung, nó cũng giống như là phát biểu cảm nghĩ ấy.
Có cũng được, không có cũng được.
Cái này thì tôi chia sẻ với anh Nam.
Cũng ngay từ cái tờ báo của chúng tôi thôi.
Nó là một ban.
Một ban trong tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Thế nhưng mà khi mà ra bình báo.
Hoặc là ra công chúng thì chúng tôi cũng.
Thường xuyên nhận được cái phản hồi là.
Nó có thể là.
Nó hơi chậm hơn, nó cũ hơn.
Hoặc là nó cảm thấy nó nhàn nhạt.
Nó chung chung, nó chưa có được những cái bài.
Thực sự nó bám sát vào cái đời sống văn chương.
Và cũng chưa có được những cái bài mà đánh động.
Thực sự đến cái câu chuyện.
Về đời sống viết lách.
Văn nghệ ở nước ta.
Cái điều đấy là chúng tôi trải nghiệm.
Và thực sự là chúng tôi cũng rất.
Là suy nghĩ.
Việc là tìm kiếm được một cái bài vở như thế nào.
Thế thì để tìm kiếm được một bài vở.
Nó vừa hay, nó vừa.
Đánh động được đến đời sống văn chương.
Nó như giống ném cái hòn đá vào cái ao phẳng lặng ấy mà.
Tạo nên cái vòng sóng gì đó trong cái đời sống văn chương ấy.
Nó rất khó.
Vì nó còn ngoài cái việc là đáp ứng những cái yêu cầu.
Về tư tưởng chính trị.
Các cái nhiệm vụ của cái tờ báo đó.
Nhiệm vụ chính trị của tờ báo đó.
Thì nó còn làm cả cái nhiệm vụ.
Chủ yếu của nó là nghệ thuật nữa.
Thế nhưng mà để tìm được một cái bài như thế là rất khó.
Đôi khi như tôi cũng nói đấy.
Là biên tập viên và tác giả cũng phải trao đổi đi trao đổi lại.
Và ra được một số.
Như văn nghệ quân đội có khoảng 6 bài.
Bình luận văn nghệ.
Thì trong đấy chỉ được khoảng vài ba bài.
Gọi là ở cái mức khá.
Đấy là đã là một cái sự cố gắng rồi.
Còn có những bài mang tính chất nhiệm vụ.
Có những bài.
Nó cũng mang chất ngoại giao.
Thế là câu chuyện đó là câu chuyện có.
Và tôi tin rằng là ở những cái.
Tòa soạn báo khác.
Ở những cái diễn đàn chuyên về văn chương khác.
Họ cũng sẽ có cái câu chuyện đó chứ không phải là không.
Nó không chỉ là chuyện văn chương mà nó còn chuyện.
Của các cái nghệ thuật khác nữa.
Hội họa, nhiếp ảnh, sân khấu, điện ảnh.
Âm nhạc vân vân, rất nhiều thứ đúng không ạ?
Rất nhiều thứ luôn. Và tôi nghĩ rằng là để làm sao nâng cao.
Được cái chất lượng những cái trang về văn hóa.
Nghệ thuật như thế thì nó.
Tôi nghĩ rằng cái vấn đề này nó là.
Do chính mỗi người cầm bút.
Những người đã đặt cái gọi là.
Ngày xưa là đặt bút lên trang giấy, bây giờ là đặt tay lên bàn phím.
Là họ phải có một lòng tự trọng thôi.
Thì cái này tôi nghĩ là Nam Cao từ cái đây.
Bao nhiêu năm đã đặt ra vấn đề đấy rồi.
Đúng không? Đôi khi là vì những cái sức ép này nọ.
Nhưng mà cái chữ nghĩa nó.
Nó rơi rụng, nó là tả, nó phải chạy theo thị trường.
Thì cảm thấy nó.
Mình đọc lại bài mình viết.
Có khi lại còn thấy xấu hổ.
Thì như thế là những điều rất là đáng buồn.
Thế thì những cái tờ báo mà.
Càng có nhiều thời gian để chuẩn bị.
Ví dụ như một tuần ra một số.
Như bên anh Tâm là 2 tuần ra một số.
Một tháng hai số.
Thì mình càng phải đặt nhiều cái niềm tin vào đấy là.
Mình sẽ được đọc những bài rất là chất lượng.
Là sướng mà vừa phản ánh kịch.
Cái tình hình thời sự lại vừa có chiều sâu.
Còn đối với những cái bài.
Những cái tờ báo như là báo điện tử.
Thì tôi nghĩ rằng là đúng là cũng không thể tránh khỏi hết.
Những cái hạt sạn, những cái điều mà.
Mà mình cảm thấy rất là đúng là khó.
Có thể đồng ý được.
Thế thì cái đấy thì tôi nghĩ rằng là.
mình sẽ phải điều chỉnh dần thôi
Cùng với cái việc mà kiểm soát quản lý.
Của các cơ quan hữu quan thế rồi.
Cùng với việc là cái người đứng đầu.
Những cái tòa soạn đấy.
Nó cũng sẽ phải sâu sắc hơn.
Thì chất lượng nó mới tốt hơn lên được.
Có một câu chuyện này nữa anh Nam ạ.
Đó là để có một cái bài chất lượng.
Ở trên một cái diễn đàn của một cái tờ báo.
Nó cũng không chỉ là cái câu chuyện trực tiếp.
Của tác giả đâu.
Của biên tập viên.
Hoặc là của cái tòa soạn đấy.
Mà nó còn liên quan đến nhiều những câu chuyện.
Chẳng hạn như chúng tôi nói là.
Chúng tôi đã nói đến cái cuộc chiến.
Cái sự lôi kéo và cạnh tranh.
Cộng tác viên giữa các cái diễn đàn với nhau.
Thế thì vấn đề nhuận bút này.
Chế độ đãi ngộ này, thù lao này.
Đối với biên tập viên, đối với cộng tác viên.
Tức là cái giá chúng ta trả cho cái sản phẩm đó.
Nó khiến cho người ta không muốn cộng tác.
Hoặc là người ta chỉ viết ở cái mức đó thôi.
Tức là gì?
2.000 chữ, 3.000 chữ.
Đáp ứng đúng cái đề tài này.
Thì họ viết như thế.
Nhưng họ không đào sâu thêm nữa.
Vì đào sâu thêm nữa hoặc là viết thêm nữa.
Họ phải thức đêm thức hôm.
Phải sưu tầm, phải phỏng vấn.
Phải này kia rất là nhiều các cái thao tác.
Cuối cùng đi ra một cái bài báo.
Viết rất nhiều thời gian.
Nhưng mà cái thù lao họ được rất là thấp.
Cái chất lượng bài báo.
Nó lại có cái liên quan đến cái việc.
Chúng ta trả cho cái tờ báo đó.
Thế tác giả đó như thế nào?
Và vì thế cho nên.
Nếu như ở một cái thang bậc nhuận bút như hiện nay mà.
Thì có nhiều người họ chỉ làm cái công việc đến mức như thế.
Mặc dù họ có thể viết tốt hơn cái bài.
Tóm lại, sau tất cả những gì.
Mà chúng ta đã cùng trao đổi với nhau ấy.
Thì phải đi đến một cái thừa nhận rằng là.
Muốn gì thì muốn.
Các tờ báo hoặc là tạp chí.
Chuyên về văn hóa nghệ thuật.
Dù làm số ít nhưng vẫn có, vẫn đang tồn tại.
Và hầu hết các báo.
Vẫn có những cái trang về văn hóa nghệ thuật.
Hoặc là văn học nghệ thuật.
Hoặc là văn hóa văn nghệ.
Tùy từng tên gọi, thậm chí là giải trí.
Vấn đề của chúng ta ở đây là.
Chúng ta nghĩ tới cái việc là làm sao.
Mà nâng cao chất lượng của nó.
Có thể là nâng dần dần thôi chứ không thể một lúc được.
Thì quan điểm của các vị thế nào?
Cái này tôi chia sẻ thêm với anh một chút như thế này.
Bản thân anh Vũ hay là anh Nam.
Hay là tôi cũng.
Thường xuyên ngồi ở các cái diễn đàn.
Không chỉ ở truyền hình nhân dân.
Mà nhiều các cái kênh sóng khác nữa.
Nhưng tôi có một cái câu chuyện này.
Cũng là chia sẻ với anh em làm nghề thôi.
Đó là ngay biên tập viên của những diễn đàn đó.
Khi họ ngồi nói chuyện với chúng tôi.
Trong một cái talk, một cái chương trình, một cái diễn đàn.
Bình luận văn hóa văn nghệ nào đó.
Thì họ cũng không đầu tư cho chương trình đó.
Họ thường là người đặt câu hỏi.
Và câu hỏi là câu hỏi có kịch bản từ trước.
Họ nêu lên hỏi và chúng tôi trả lời.
Chứ họ không có sự tương tác với chúng tôi.
Nhẽ ra nếu như tôi ở cương vị đó.
Thì anh Nam là một trường hợp đúng không ạ?
Anh phải trao đổi lại với chúng tôi là.
Ý kiến của anh thế này, ý kiến của bạn thế kia.
Hay chúng ta cùng xoay quanh một cái vấn đề nào đó.
Để chúng ta rút ra được cái.
Kết luận nào đó câu chuyện của chúng ta.
Nhưng thường ở một số các cái diễn đàn.
Truyền hình hay là đài tiếng nói.
Hay là một số nơi khác.
Thì họ thường họ chỉ nêu câu hỏi thôi.
Và nhiệm vụ của họ MC.
Nêu câu hỏi chứ họ không có cái sự tương tác.
Và như thế là họ.
Là một biên tập viên của một cái.
Hoặc là một cái diễn đàn nào đó.
Thì họ phải tự mình cập nhật. Họ.
Tự mình thậm chí phải đọc tác phẩm đó.
Phải nghiên cứu vấn đề đó, xem xét vấn đề đó.
Để cái câu chuyện nó.
Thực sự là nó vừa có cái sự tương tác nhưng nó cũng.
Sâu sắc hơn, thay vì cái việc là người hỏi.
Người trả lời và làm cho cái câu chuyện nó rất là đơn điệu.
Ngoài cái yếu tố đó ra.
Thì anh nghĩ thế nào về những cái.
Tôi tạm gọi là giải pháp đi.
Nhuận bút chăng?
Cái quan điểm lãnh đạo chăng?
Cái chất lượng của việc đào tạo.
Và kiểm duyệt bài vở chăng?
Ý thức nghề nghiệp chăng?
Khoảng 5 năm gần đây thì tôi có.
Nghiên cứu một vấn đề này, tức là.
Đối với chủ thể sáng tạo ấy, nó hơi.
Cái khái niệm đấy.
Nó hơi hàn lâm một chút.
Nhưng mà nó có ba vấn đề.
Đó là một, đó là cái vấn đề là.
Ý thức trách nhiệm của mình đối với cộng đồng.
Cái thứ hai là ý thức trách nhiệm của mình.
Đối với cái nghề nghiệp của mình.
Tức là cái mỹ học mà mình theo đuổi.
Cái thứ ba là ý thức đối với chính mình.
Tức là trong cái tư cách là một người nghệ sĩ.
Một người làm nghề.
Thế thì ba cái đó tôi gọi là cái luân lý của một chủ thể.
Của một người làm nghề.
Anh ta phải đáp ứng, vừa phải đáp ứng được cái.
Thẩm mỹ của cộng đồng.
Vừa đáp ứng đúng cái mỹ học mà cái bộ môn anh ta theo đuổi.
Tôi làm về thơ chẳng hạn, anh làm về kịch.
Thì anh phải có cái trách nhiệm đối với cái mỹ học.
Của cái bộ môn mà mình theo đuổi đó.
Và cái thứ ba nữa là cái sự hiện diện của mình.
Làm sao đấy cho nó đúng nghĩa với là một tư cách là một người nghệ sĩ.
Thì ba yếu tố đó.
Nó đồng thời phải xuất hiện.
Trong đời sống của một người.
Một nhà văn.
Một nghệ sĩ, một biên tập viên văn hóa văn nghệ.
Thế còn những câu chuyện như là đào tạo này.
Nhuận bút này.
Hay là quan điểm thái độ văn nghệ của lãnh đạo này, vân vân.
Tất cả những câu chuyện đó.
Nó dường như nó chỉ là một cái thứ.
Một cái thứ khí quyển xung quanh.
đời sống của chúng ta mà thôi
Nếu như anh thực sự có trách nhiệm đối với bản thân, đối với nghề nghiệp.
Đối với cộng đồng.
Thì cái sự hiện diện của anh, cái tư cách làm việc của anh.
Nó sẽ khác đi.
Muốn hay không muốn thì rõ ràng là các cái trang văn hóa nghệ thuật.
Hoặc là các cái báo tạp chí chuyên.
Văn hóa nghệ thuật.
Nó đang là một cái mảng mà thực sự là hiện diện.
Trong đời sống báo chí của chúng ta.
Và nó có một cái nhiệm vụ.
Hay là một cái trách nhiệm.
Cung cấp đến một mức độ nào đó.
Cho cái nhu cầu về đời sống tinh thần.
Của bạn đọc, bạn nghe, bạn xem.
Về văn học nghệ thuật nói chung.
Rõ ràng là cái yêu cầu mà phải nâng cao chất lượng.
Của các cái trang văn nghệ này.
Nó đang được đặt ra.
Và rất nhiều yếu tố tham gia vào cái công việc này.
Giống như là.
Cả hai vị khách mời.
Trong chương trình nay cùng đề cập ấy.
Có thể là nhuận bút chăng?
Có thể là cái quan điểm lãnh đạo của tờ báo chăng?
Có thể là ý thức trách nhiệm.
Của chính cái người biên tập viên chăng?
Thế nhưng mà theo tôi thì tôi cũng đồng ý.
Là cái ý thức.
Đối với cộng đồng.
Cũng như là cái ý thức của bản thân.
Cái người làm nghề mà anh Nguyễn Thanh Tâm vừa nói.
Nó sẽ là yếu tố cơ bản nhất.
Để mà quyết định.
Cái công việc này.
Chính vì thế mà khi mà nhìn ra được vấn đề.
Thì có lẽ là chúng ta sẽ có cái tập trung.
Chú ý để mà.
Có thể từ đó có những cái tác động nhất định.
Nâng cao chất lượng.
Của các cái tờ báo.
Chuyên về mảng văn hóa nghệ thuật.
Hoặc là các cái trang văn hóa nghệ thuật.
trên các cái trang văn hóa nghệ thuật
Và tạp chí chúng ta đang có.
Một lần nữa thì rất cảm ơn hai vị khách.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi ngày hôm nay.